Tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh hôm nay 19 tháng 5, đúng ngày kỷ niệm 127 năm ngày sinh Bác.
Đồng bào trên khắp mọi miền Tổ quốc đã về thủ đô, từng dòng người xếp hàng dài trước lăng để được vào viếng Bác.
Quảng trường Ba Đình sáng ngày 19 tháng 5, từng dòng người, dòng người xếp hàng vào viếng lăng.
Trong dòng người có người già, trẻ em, học sinh, cán bộ chiến sĩ, đồng bào dân tộc thiểu số và những vị khách quốc tế.
Bà Hà Thị Thoa, quê ở huyện Thọ Xuân, Thanh Hóa, là đồng bào dân tộc Mường.
Bà cùng hơn 10 người trong đoàn đã vượt quãng đường hàng trăm km trong đêm để có mặt tại Lăng Bác đúng ngày kỷ niệm sinh nhật Bác.
Lần đầu tiên vào viếng Lăng Bác, bà mang theo rất nhiều cảm xúc.
bà hà thị thoa quê ở huyện thọ xuân thanh hóa là đồng bào dân tộc mường
Bất chấp cơn mưa lạnh trái mùa, dòng người hướng về lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh ngày càng đông.
Có người mới được đến viếng Bác lần đầu tiên, có người may mắn hơn đã được vào lăng viếng Bác hơn một lần.
Nhưng tất cả họ đều có chung cảm xúc trong ngày lễ đặc biệt này, đó là lòng kính yêu, biết ơn đối với Bác Hồ. Rất nhiều cái tình cảm với Bác. Tôi là một bộ đội của Hồ. Cho nên là khi mà đánh nhau giải phóng miền Nam ấy thì ra ngoài Bắc.